Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai thông tin.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn thị xã Sapa đã tìm thấy một thi thể nạn nhân trong vụ lũ quét vào đêm ngày 12 tháng 9.
Tại khu vực lòng hồ thủy điện Nậm Sài, xã Liên Minh.
Danh tính nạn nhân được xác định là anh Vù A Giáp, sinh năm 1986, dân tộc Mông.
Trú tại thôn Nậm Than, xã Liên Minh, trưởng trạm y tế xã Liên Minh.
Đến 18 h ngày 25 tháng 9, còn hai nạn nhân bị mất tích vẫn chưa tìm thấy là ông Tẩn Vần Phấu.
Xã Liên Minh, thị xã Sapa và ông Lý Phủ Nhàn, xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát.
Trận mưa lũ diễn ra từ đêm ngày 12 tháng 9 đến sáng ngày 13 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
đã khiến 7 người chết, 2 người mất tích và 7 người bị thương.
Trong đó xã Liên Minh thiệt hại nặng nhất với 6 nạn nhân tử vong.